Liên quan đến vụ xe tải đâm liên hoàn khiến 5 người thương vong ở Đắk Lắk.
Chiều ngày hôm nay, cơ quan điều tra công an tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do xe tải mất thắng.
Cùng ngày, thông tin từ trạm thu phí BOT Quang Đức cho biết chiếc xe tải.
Trong vụ tai nạn đã mất phanh.
Vì thế khi đổ đèo Hà Lan hướng từ thành phố Buôn Ma Thuột đi huyện Ea H'leo.
Xe chạy rất nhanh.
Trước đó vào khoảng 8 giờ cùng ngày, một xe khách đang lưu thông trên đường.
Thì bị một chiếc xe tải lưu thông cùng chiều tông mạnh vào phía sau.
Gây ra tai nạn giao thông liên hoàn.
Hậu quả vụ tai nạn đã khiến hai người tử vong và ba người khác bị thương.